Sau khi thị sát một số khu vực ven biển sạt lở nghiêm trọng, chiều nay Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển cùng đoàn công tác của Quốc hội đã làm việc với lãnh đạo tỉnh Cà Mau về tình hình thực hiện nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh và vấn đề phòng chống sạt lở bờ biển, đê biển.
Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển đánh giá cao những kết quả tỉnh Cà Mau đã đạt được trong 3 năm triển khai thực hiện nghị quyết Đảng bộ tỉnh, trong đó nhấn mạnh việc Cà Mau đã xác định và thực hiện tốt 3 trụ cột để phát triển kinh tế địa phương.
Phó Chủ tịch Quốc hội lưu ý Cà Mau rà soát kỹ lại những quy hoạch để lựa chọn những ưu tiên, có chương trình hành động cụ thể, thiết thực để đẩy mạnh phát triển nuôi trồng thủy sản và kinh tế biển.
Phó Chủ tịch Quốc hội gợi mở cho Cà Mau nên quy hoạch lại dân cư, vấn đề sản xuất và giao thông, bởi tỉnh có nguy cơ bị úng, ngập sâu và sạt lở rất cao.
Về các đề xuất của tỉnh, Phó Chủ tịch Quốc hội ghi nhận và sẽ trình Ban Thường vụ Quốc hội xem xét, quyết định trong thời gian sớm nhất.